Tại Hậu Giang, lãnh đạo tỉnh và các cơ quan chức năng của tỉnh đã có buổi làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn giấy Lee Man Việt Nam.
Tại cụm công nghiệp tập trung Phú Hữu A, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Đây là nhà máy sản xuất giấy bao bì cao cấp có quy mô lớn với công suất là 420.000 tấn một năm.
Mà thời gian qua dư luận rất quan tâm về vấn đề ô nhiễm môi trường.
Theo ông Chung Wai Fu, Tổng Giám đốc công ty giấy Lee Man Việt Nam.
Sau khi thực hiện các yêu cầu của Bộ Tài nguyên và Môi trường về lập lại báo cáo tác động môi trường.
Điều chỉnh giấy phép xả thải vào nguồn nước, rà soát công nghệ xử lý. Hiện nhà máy đã đưa vào hoạt động thử nghiệm.
Trong giai đoạn 1, công ty đã được lắp đặt hệ thống xử lý nước, cho phép xử lý nước thải với công suất 20.000 m3 trên một ngày đêm.
Sử dụng công nghệ xử lý lý hóa và sinh hóa ba bậc.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang.
Yêu cầu các cơ quan chức năng có liên quan của tỉnh, ngoài việc tạo điều kiện thuận lợi để công ty giấy Lee Man hoạt động.
Cần quản lý, giám sát chặt chẽ, đảm bảo nguồn nước thải không gây ô nhiễm môi trường.